Chẻ đá hiện là nghề chính của một bộ phận lao động ở Hòn Sóc thuộc xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Hiện nay còn hàng chục doanh nghiệp lớn nhỏ đang hoạt động trong nghề khai thác đá.
Hàng năm nộp ngân sách nhà nước với số tiền khá lớn, nhưng kèm theo đó là vấn đề ô nhiễm môi trường, bệnh tật.
Tình hình phức tạp về an ninh trật tự, cơ sở hạ tầng xuống cấp.
Nếu không quản lý khai thác hợp lý thì các bãi đá ở khu vực Hòn Sóc khoảng chục năm nữa không còn.
Tuyến đường từ quốc lộ 80 vào xã Thổ Sơn dài hơn 10 km, nhưng chúng tôi phải mất hơn nửa giờ ngồi ô tô mới tới địa phương này.
Nhiều đoạn hư hỏng nặng, xe tải cỡ lớn chở đá lưu thông với tần suất dày, tiếng kim loại ma sát vào đá chát chúa.
Bụi đá mịt mù giữa trời nắng, hai bên đường la liệt đá, những người thợ đá vẫn say sưa với công việc hàng ngày.
Bây giờ làm máy, lúc xưa đục tay không à, đục cái như là cũng.
Không có xe cuốc như giờ, hiện tại giờ móc ở trên núi á, thì làm cực khổ lắm.
Rồi giờ cũng thấy đỡ một phần thì mình mua đá người ta lại á, lời thì mình ăn, lỗ thì mình chịu, cái gì á.
Cá chẻ đá có nguồn gốc từ huyện Thoại Sơn, Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Khi những bãi đá của vùng Thất Sơn, Bảy Núi bị cấm khai thác.
Những người thợ đá mới đến Thổ Sơn hành nghề rồi truyền nghề lại cho dân địa phương.
Nghề này không cầu kỳ.
Chỉ cần sức khỏe và độ chính xác cao. Các bãi đá ở khu vực Hòn Sóc đã giải quyết việc làm.
Và thu nhập ổn định cho trên 1.500 lao động, trong đó có khoảng 1.000 lao động địa phương.